Học trong những bản tin sau. Nhận tin báo của người dân về việc mất trộm tài sản, Công an phường 3 thành phố Tây Ninh đã nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án. Ngay lập tức, Phạm Hồng Dương, chú thành phố Tây Ninh đã bị bắt giữ để điều tra. Khám xét nhà đối tượng Phạm Hồng Dương, cơ quan công an phát hiện tang vật gồm một túi xách, một điện thoại iPhone 6s Plus, một iPad, một chiếc quạt máy, 1.320.000 đồng, tổng giá trị tài sản khoảng 35 triệu đồng.
Qua làm việc, đối tượng Dương đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tây Ninh tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định và trao trả tài sản cho người bị mất trộm.
Vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy, Trần Trương Cường đã bị phát hiện và đưa ra xét xử trong phiên sơ thẩm diễn ra vào sáng nay.
22 năm tù là bản án dành cho bị cáo Cường về hai tội vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, bản thân là con mua ma túy sử dụng và tiêu xài, Trần Trương Cường đã nhận lời làm thuê cho Lê Thị Hoài Thương, không rõ nhân thân lai lịch, bằng cách đi nhận ma túy tại dịch vụ vận chuyển hàng và bán ma túy cho các con nghiện.
Vào sáng ngày 24 tháng 9 năm 2021, Cường điều khiển xe máy đến khu vực xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, nhận một thùng hàng bên trong có chứa ma túy về giao lại cho Thương.
Khi Cường vận chuyển đến trước một nhà hàng thuộc ấp Suối Đá, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc thì bị lực lượng công an thành phố Phú Quốc phát hiện bắt quả tang và thu giữ gần 250 gram ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an làm rõ Cường còn nhiều lần lấy ma túy của Thương đem bán cho các con nghiện.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Cường.
Tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, 2 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy, tổng hình phạt là 22 năm tù.
Vay vốn ngân hàng không thế chấp, lãi suất thấp, giải ngân ngay trong ngày là nội dung chào mời có cánh trên các trang mạng xã hội của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều này khiến cho những người cần tiền sập bẫy và bị chiếm đoạt một số tiền lớn.
Chị Phạm Thị Hương, tạm trú tại phường Vân Dương, thành phố Bắc Ninh.
Đang có nhu cầu vay vốn. Vô tình lướt mạng, chị Hương thấy bài đăng quảng cáo cho vay tiền, chỉ cần gửi ảnh chứng minh thư nên đã liên hệ với số điện thoại trong bài quảng cáo.
Một nam thanh niên giới thiệu là nhân viên công ty cho vay tín chấp, trả góp theo tháng ở Bình Dương đã tư vấn, hướng dẫn chị Hương vay online.
Sau đó, nam thanh niên nhiều lần gọi điện yêu cầu chị Hương chuyển các khoản phí để được giải ngân nhanh, bao gồm phí hồ sơ, tiền bảo hiểm, phí đóng dấu, phí trả góp hợp đồng.
Với những chiêu trò, những lời thúc giục giải ngân nhanh của đối tượng, chị Hương đã sập bẫy lừa đảo và chuyển khoản cho đối tượng 7 lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ 100 triệu đồng. Thủ đoạn ở đây là các bạn ấy tư vấn chuyên nghiệp luôn. Chuyên nghiệp giống như kiểu nhân viên ngân hàng luôn. Tôi thì rất là không hiểu biết nhiều. Chính vì cái sự không hiểu biết.
với những chiêu trò những lời thúc giục giải ngân nhanh của đối tượng bảy lần